Thực hiện chương trình bố trí dân cư các vùng thiên tai đặc biệt khó khăn theo quyết định 1776 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, dự án di dân khẩn cấp vùng thiên tai sạt lở đất ở một số xã của huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An đã được triển khai nhiều năm nay.
Nhưng đến nay thì dự án vẫn chưa được thực hiện, người dân vẫn đang sống ở những vùng nguy hiểm trong tâm trạng lo âu và chờ đợi.
Đã nhiều năm nay, gia đình bà Trương Thị Trần và các hộ dân ở xóm Sơn Tiến, xã Thọ Hợp đang phải sống trong tình trạng thấp thỏm lo âu, nhất là mùa mưa lũ đến.
Tình trạng sạt lở liên tục xảy ra đã làm mất hàng chục hectare đất ở và sản xuất của xóm. Nguy hiểm hơn là sạt lở đã cận kề có nguy cơ cuốn mất nhà ở của người dân.
Một thân một mình thì dừ thì cũng biết, chỉ biết là đối mặt.
Với lũ thì cũng không biết làm như thế nào. Mỗi khi lụt vào thì chị chỉ biết là chỉ có chạy thôi, còn tài sản thì mặc kệ, miễn rằng cho được người thôi. Còn cũng không biết là làm như thế nào.
Thì gì cũng nói thật ra đó là còn dư muốn chuyển thì để kinh phí ta lại không có, thì nhà thì kiên cố dư cũng không biết làm trăng.
May mắn hơn gia đình bà Trần, gia đình ông Trương Văn Miên và một số hộ dân trong xóm đã tìm được đất, vay mượn anh em họ hàng, di chuyển qua nơi ở mới nhằm đảm bảo tính mạng và tài sản.
Không còn phải lo.
Cảnh chạy lũ, song ở tuổi ngoài 60, ông vẫn phải canh cánh cảnh nợ nần. Tôi với gia đình Hà Thị Hiền là cùng đi mua được ít đất rồi làm được cái nhà cũng đang tạm.
Vay mượn anh em bà con cũng đang làm được cái nhà mới, cũng là có cái chỗ mới tạm ở thế thôi. Còn sự hỗ trợ của nhà nước thì đến nay cũng chưa nhận được.
Theo thống kê, trên địa bàn xã Thọ Hợp có 4 điểm sạt lở với chiều dài trên 2.000 mét dọc theo các xóm bản Sơn Tiến, Sợi Dưới, xóm Rụa và xóm Đò.
Thời gian qua, huyện Quỳ Hợp và chính quyền địa phương đã có kế hoạch di rời ngay những hộ dân ra khỏi vùng có nguy cơ bị sạt lở và lập phương án kè chống sạt lở đã nhiều năm nay.
Nhưng việc di rời dân ra khỏi vùng sạt lở và làm kè chống sạt lở đang gặp nhiều khó khăn.
Xóm Xuân Tiến thì có 7.
Hộ nằm trong cái diện di dời, tuy nhiên thì mới được có 3 hộ đã thực hiện di dời, còn 4 hộ chưa di dời được. Lý do là chưa có nguồn kinh phí và chưa có đất ở để di dời.
Trước cái tình trạng đó thì chính quyền đã phối hợp với mặt trận để huy động nhân dân ở trong xóm đến để giúp đỡ các hộ gia đình di dời gia súc, gia cầm và di dời những cái tài sản để tránh khỏi cái mưa lũ.
Đồng thời thì đã bố trí cái lực lượng.
Công an viên và thôn đội trưởng huy động nhân dân trong xóm để mà túc trực 24 trên 24 để tránh cái tình trạng thiệt hại đáng tiếc có thể xảy ra. Dự án di dân khẩn cấp vùng thiên tai sạt lở đất ở các xã Thọ Hợp, Châu Tiến và xã Liên Hợp của huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An đến thời điểm hiện tại vẫn chỉ là bãi đất trống. Mỗi một mùa mưa lũ.
đồng thời đã bổ trí lực lượng